Thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị và hưởng ứng cuộc vận động học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong thời gian qua, nhà máy A40 đã không ngừng học tập, nâng cao trình độ, kiến thức.
Nhằm đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ, cống hiến tài năng, sức lực của mình.
Để xây dựng quân đội vững mạnh về mọi mặt, xứng đáng với danh hiệu.
Cao đẹp bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Hưởng ứng 3 năm thực hiện cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Trong những năm qua, nhà máy A40 đã có những bước đột phá mới.
Trong nỗ lực thực hiện nhiệm vụ nghiên cứu, sửa chữa radar, thông tin ánh sáng.
Phục vụ bay cho toàn quân chủng phòng không không quân.
Với khẩu hiệu năng lực công nghệ là nấc thang, kỷ luật công nghệ là điểm tựa.
Là mục tiêu quyết tâm. Trong thời gian qua, tập thể nhà máy A40 đã khẳng định.
Bằng nhiều sản phẩm như máy dẫn hướng DHA8, máy ghi âm kỹ thuật số GA05.
Mục tiêu M100, M96, Su 27.

Để có được những thành tích chung ấy là sự góp sức không nhỏ của Đại tá Nguyễn Đình Tùng.
Giám đốc nhà máy A40. Hơn 30 năm gắn bó với nhà máy A40 và trải qua nhiều cương vị khác nhau.
Đại tá Nguyễn Đình Tùng đã rèn luyện cho mình có được nhiều phẩm chất tốt đẹp.
Của một người cán bộ kỹ thuật của quân chủng hiện đại.
Mỗi khi việc sửa chữa khí tài gặp khó.
Khăn vướng mắc là khi đồng chí Nguyễn Đình Tùng trăn trở cùng đội ngũ cán bộ kỹ sư tìm ra giải pháp vượt qua.
Trong mỗi lần khó khăn như vậy, lời dạy của Bác về đức tính cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Lại luôn thôi thúc anh và những người đồng đội.
Trong suốt 15 năm qua, Đại tá Nguyễn Đình Tùng liên tục đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quân.
Và được danh hiệu học tập và làm theo tấm gương Hồ Chí Minh cấp nhà nước do Chủ tịch nước trao tặng.
Trong bất cứ một cái hoàn cảnh nào, cái nhiệm vụ nào nó cũng đều có những cái khó khăn.
Và đặc biệt trong giai đoạn hiện nay, để đòi hỏi xây dựng đơn vị chính quy hiện đại.
Rồi thực hiện những chương trình cải tiến hiện đại hóa.
Đó là những cái vấn đề rất là khó về mặt kỹ thuật, rồi khó khăn ở nhiều thứ khác.
Nếu không đi tìm hiểu sâu sát, không suy nghĩ cho nó thấu đáo.
Không trăn trở với nó thì rất khó mà thành công.
Vì vậy cho nên là tôi nghĩ.
Rằng là cái sâu sát thực tế, rồi tìm hiểu để tìm ra cái giải pháp tốt nhất.
Đưa cho cái hiệu quả công việc ấy nó mang lại hiệu quả cao.
Cán bộ, kỹ sư, công nhân viên của nhà máy A40.
Luôn coi anh như một người anh, một người bạn, người đồng chí.
Lúc gặp khó khăn, anh luôn có mặt.
Khi đạt được thành quả, anh luôn coi đó là công sức của cả tập thể.
Hơn nữa, đó cũng là mệnh lệnh từ trái tim của Đại tá Nguyễn Đình Tùng.
Quán triệt học tập chỉ thị 05 của học tập và làm theo tấm gương tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
Thì trong các cơ quan của Đảng ủy cũng đã quán triệt tới tất cả các anh em ở trong đơn vị.
Để mỗi cán bộ công nhân đều phải học tập tích cực và trau dồi cái kiến thức của mình.
Là suốt đời học tập và phấn đấu, học tập theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Với bản thân là một cái người kỹ thuật viên sống ở trong phân xưởng.
Thì tự mình phải biết học tập và phấn đấu để làm theo mà tư tưởng đạo đức của Hồ.
Hồ Chí Minh.